Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay, lực lượng cứu hộ vừa giải cứu thành công 21 người bị mắc kẹt trong thang máy.
Tại tòa nhà 33 đường Lê Duẩn, quận 1.
Theo thông tin ban đầu, sáng cùng ngày có khoảng 21 người vào thang máy của tòa nhà công ty trách nhiệm hữu hạn.
Ngôi nhà Đức để di chuyển lên các tầng.
Khi thang máy di chuyển đến giữa tầng 2 và tầng 3 của tòa nhà thì bất ngờ ngừng hoạt động.
Những người bị mắc kẹt bên trong thang máy tìm cách hô hoán liên lạc ra bên ngoài để thông báo sự cố.
Nhiều người bắt đầu rơi vào trạng thái hoảng loạn.
Nhận tin báo, lực lượng cứu hộ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 1 đã nhanh chóng có mặt.
Tiến hành cắt lớp cửa thang máy, giải cứu thành công những người bên trong.